Tuy nhiên, thương hiệu chè của huyện Phú Lương vẫn được đánh giá là chưa tương xứng với tiềm năng, không có thương hiệu sản phẩm dẫn tới việc không có khả năng cạnh tranh.
Tuy là cây trồng chủ lực, thế nhưng lại chưa mang lại nguồn thu ổn định cho bà con, đời sống vẫn còn bấp bênh, tiêu chí về thu nhập do thế mà cũng khó hoàn thành.
Bình quân của trồng chè một năm thì so với mấy năm trước bọn tôi trồng lúa thì nó gấp 2 gấp 3 lần.
Nếu mà giá cả mà như các xã bạn nó làm được.
Nhưng mà riêng cái người dân ra làm là cái giá chè là chúng tôi làm thì chất lượng nó rất là cao, nhưng mà nó không có đầu ra.
Qua thị trường chỗ phải lái buôn nó ép giá và bán cho nó về nó trà trộn lên cái chất lượng chè nó thấp đi.
Một năm nếu bình quân như so với hai vợ chồng tôi thì nếu mà độc cái trồng chè thì được có khoảng hơn 100 triệu. Nhưng mà trừ chi phí nó cũng cao lắm.
Trừ chi phí thì còn được khoảng Được khoảng cỡ khoảng 20.

Như bên Đại Từ Tân Cương là giá chèo nó đỉnh điểm nó cao, nó không như bên mình này.
Giá chè thô thì trung bình hiện như mọi năm thì cao, nhưng mà như năm nay thì bà con vất vả lắm.
Sản phẩm chè sau khi chế biến của Phú Lương chủ yếu vẫn là chè khô, được sao sau khi thu hoạch.
Mặc dù huyện có định hướng đa dạng hóa sản phẩm chè gắn với xây dựng thương hiệu, do người dân chưa mấy mặn mà với chủ trương này.
Ví dụ như về cái thương hiệu.
Để có mã số, mã vạch của từng hộ gia đình hay của cả làng nghề thì cái này nó một số.
Một số trong cái hộ chế biến chè là cũng chưa được mặn mà lắm.
Thì cũng thấy ở một số nơi quanh huyện Phú Lương đây chẳng hạn thì cũng một số cũng đã có rồi.
Nhưng một số thì hiện nay cũng có nhưng cũng chưa duy trì được đều đặn lắm.
Thế nên là trong cái công tác tuyên truyền này nó cũng có cái khó khăn của xóm cũng như làng nghề.
Hiện nay là như vậy.
Thứ nhất là cái mặt bằng chung của bà con nhân dân về trình độ văn hóa thì cũng còn thấp.
Thứ hai nữa là về cái khó khăn đó là cái áp dụng cái tiến bộ khoa học kỹ thuật khi được chuyển giao vào cũng còn là hạn chế.
Từ việc mô hình kinh tế mạnh chưa phát huy được hiệu quả, dẫn đến mức sống của người dân còn thấp.
Đã ảnh hưởng không nhỏ đến việc huy động đóng góp trong nhân dân để xây dựng các công trình hạ tầng cơ bản ở nông thôn.
Như quý vị và các bạn có thể thấy, phía sau tôi đây là nhà văn hóa của xóm Hiệp Hòa thuộc xã Phủ Lý, huyện Phú Lương.
Hiện tại thì đây vẫn đang là nơi sinh hoạt của hơn 200 nhân khẩu sinh sống trên địa bàn xóm.
Theo quy định thì để đạt tiêu chuẩn một nhà văn hóa thôn xóm nông thôn mới.
Thì diện tích của nhà sinh hoạt phải từ 80 đến 100 mét vuông.
Nếu bao gồm cả khu vui chơi thì phải đạt tối thiểu là 2.000 m2.
Tuy nhiên, để xây dựng theo đúng được cái quy định này thì đối với người dân xóm Hiệp Hòa.
Không phải là điều dễ dàng.
Theo cán bộ địa phương, 550 triệu đồng là số tiền ít nhất phải bỏ ra.
Nếu muốn xây dựng nhà văn hóa theo tiêu chuẩn như trên.
Chia đều cho 62 hộ với 237 nhân khẩu.
Trung bình mỗi hộ sẽ phải đóng góp hơn 8 triệu đồng, một con số không hề nhỏ.
Đối với địa bàn đông đồng bào dân tộc thiểu số với mức thu nhập bình quân.
Chỉ đạt hơn 20 triệu đồng mỗi năm.
Cũng dự tính là thu mỗi hộ, thu theo hộ thôi, là mỗi hộ khoảng 3 triệu.
Nhưng mà so với cái xóm của tôi là vừa rồi là cũng năm 2016 là làm cái đường bê tông nông thôn.
Trên 2 cây số, cho nên là cái việc đóng đối ứng cho bà con của bà con nhân dân.
Cũng gặp rất là nhiều khó khăn, chưa thu được hết.
Cho nên là cái việc thu để mà làm nhà văn hóa là hơi khó khăn.
Diện tích nó chỉ khoảng được khoảng 50 mét vuông thế này thôi.
Bởi vì bây giờ là cái công xây dựng là nó cao lắm.
Nên là cái diện tích là chỉ được khoảng 50 m.
Nhưng mà theo tiêu chuẩn 80 m2 là còn phải thiếu.
Trong cái thực tế thì muốn thì muốn rất nhiều.
Nhưng mà cái sức người dân thì là có hạn chế, điều kiện khó khăn.
Báo cáo đồng chí như vậy là vì xã vẫn là xã hộ nghèo chiếm cũng rất nhiều.
Gần 22% hộ nghèo.
Năm vừa rồi chúng tôi xóa được.
Bây giờ hiện tại bây giờ còn 17%.
Xã thì vẫn nằm trong cái chương trình 135.
hay cả trong xây dựng đường dân
Hay cả trong xây dựng đường.
Giao thông nông thôn cũng gặp trở ngại không kém.
Đoạn đường nội thôn này dài 1,2 km, đi qua 29 hộ dân sinh sống.
Nếu làm theo đúng quy định là nhà nước chỉ có hỗ trợ xi măng.
Còn nhân dân tự đóng góp thì mỗi hộ phải lên đến 30, 40 triệu đồng.
Do đó, chính quyền địa phương xã Phú Lý đã phải sử dụng nguồn đầu tư 1 tỷ đồng hàng năm của nhà nước.
Cho xã 135 để đưa hết vào sử dụng làm đường giao thông nông thôn.
Chỗ nào cần thiết thì làm trước, chỗ cần ít hơn thì từng bước làm.
Trong cái tuyến đường này thì cũng rất may là được sự quan tâm của Đảng ủy, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân xã cũng đã xin được một số chương trình để hỗ trợ trong cái tuyến đường này.
Thế cho nên là bà con là cũng chỉ có tự nguyện hiến đất thôi.
Để còn trong cái tuyến đường này thì cũng không phải tham gia đóng góp cái gì cả.
Nhà nước là hỗ trợ đến 80%, còn nhân dân là đóng góp 20%.
Mà đã phải mỗi.
Mỗi khẩu đã
Nhân dân đóng góp thế là cũng quá sức của nhân dân.
Nhân dân phải nợ rất nhiều.
Vậy chúng tôi cũng xác định là xây dựng các dự án.
Được cái nguồn hỗ trợ đầu tư của nhà nước theo chương trình xây dựng nông thôn mới.
Thì làm theo cái nguồn ngân sách.

Sau đó là nhân dân vận động nhân dân là đóng góp được bao nhiêu.
Thì chúng tôi tiếp tục thiết kế cho nó dài cái tuyến này ra.
Cho đảm bảo được cái thực tế của người dân trong địa phương.
Những khó khăn mà huyện Phú Lương gặp phải là khó khăn chung không chỉ của nhiều huyện khác nhau của tỉnh Thái Nguyên.
Mà phần lớn các địa phương miền núi có đông đồng bào dân tộc thiểu số.
Việc hoàn thành các tiêu chí nông thôn mới.
Đặc biệt là các tiêu chí liên quan trực tiếp đến người dân.
Đều không dễ dàng để thực hiện.
Muốn làm được phải có giải pháp nhằm nâng cao mức sống của bà con.
Đồng thời thay đổi nhận thức của nhân dân về xây dựng nông thôn mới.
Được biết đến là địa phương mạnh về sản xuất chè thương phẩm.
Đứng tốp đầu của tỉnh Thái Nguyên.
Tuy nhiên, vài năm trở lại đây, huyện Đại Từ đã đưa mô hình trồng cây ăn quả.
Về vận động người dân chuyển đổi trên các diện tích chè cằn cỗi, hiệu quả thấp.
Mang lại thu nhập cả trăm triệu đồng mỗi năm.
Việc Đại Từ mạnh dạn đa dạng hóa sinh kế cho người dân.
Thay vì chỉ tập trung vào một cây trồng chính.
Đã giúp cho các hộ yếu về trồng chè nhưng vẫn đảm bảo về mức sống.
Năm nào cũng.
Chính quyền địa phương là cũng đến thăm, cũng khuyến khích là.
Bọn em là nên duy trì cho hàng năm cho năng suất thu nhập cao hơn.
Mình chuyển hẳn sang là trồng cây ăn quả luôn.
Vâng, chuyển hẳn sang trồng cây ăn quả.
Phòng nông nghiệp huyện Đại Từ cũng có hàng năm cũng có hỗ trợ.
Ví dụ như túi bưởi hoặc là phân bón vẫn có hỗ trợ.
Thỉnh thoảng là hội thảo về kỹ thuật chăm bón bưởi.
Bưởi này nói chung.
Có phù hợp với đất đây, kinh tế thì cao hơn mọi cái cây khác.
Từ khi mà đưa các mô hình cây ăn quả rồi.
Như cây bưởi, cây ổi và một số cây quả khác có vào.
Thì cái thu nhập của nhân dân là ổn định và nâng lên rất là rõ ràng.
Có thu nhập nhiều hộ.
Đã từ cái thu nhập đó đã xây dựng được nhà cửa khang trang.
Rồi là cái thu nhập là sinh hoạt rất là tốt.
Thu nhập của người dân ổn định.
Việc huy động đóng góp cũng trở nên dễ dàng hơn.
Người dân ở Đại Từ đã ý thức được việc xây dựng nông thôn mới.
Là nhà nước và nhân dân cùng làm.
Tạo không khí phấn khởi trong thi đua.
Hoàn thành các tiêu chí giữa các xã.
Các công trình hạ tầng được xây dựng nhanh chóng.
Đời sống văn hóa tinh thần được nâng cao.
Ý thức bảo vệ môi trường và duy trì cảnh quan.
Cũng được cải tiến nhiều bậc.
Không cần phải hô hào, vận động.
Mà giờ đây người dân ở các thôn, xóm.
Đã xem việc tập kết, phân loại rác thải.
Là công việc thường xuyên hàng ngày.
Do đó, dù là một trong những tiêu chí.
Được xem là khó hoàn thành ở nông thôn.
Tuy nhiên, các xã ở Đại Từ vẫn làm tốt.
Và duy trì ổn định ngay cả khi đã về đích. Ý thức giữ gìn vệ sinh môi trường là gia đình tự ý thức với lại.
khi xã về chuẩn nông thôn mới
Nhưng khi xã về chuẩn nông thôn mới thì có chương trình phát động lớn hơn.
Và tôi tham gia thì tôi cũng vừa làm vừa tuyên truyền bà con.
Cho nên công việc của chúng tôi cũng rất là suôn sẻ.
Không có gì khó khăn cả.
Sau khi mà đã có những chương trình tích cực.
Triển khai trong công tác bảo vệ môi trường.
Thì hiện nay thì cái ý thức của người dân.
Đã chuyển biến rõ rệt.
Trước đây thì có thể là rác thải.
Còn người dân cũng chưa ý thức.
Vứt nó chưa đúng nơi quy định.
Nhưng mà hiện nay thì do công tác tuyên truyền.
Cũng như tổ chức thực hiện tốt từ địa phương tới cơ sở.
Nên là cái rác thải.
Rồi cái phong trào trồng cây xanh.
Thì đã phát triển rất mạnh.
Và các xóm thì cũng đang tổ chức.
Nhân rộng các mô hình.
Làm cho các tuyến đường của địa phương.
Nó xanh sạch đẹp hơn.
Mục tiêu trọng tâm của chương trình.
Mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Là nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho người dân.
Xây dựng kết cấu hạ tầng.
Kinh tế xã hội phù hợp, cơ cấu kinh tế.
Và các hình thức tổ chức sản xuất hợp lý.
Xã hội nông thôn dân chủ.
Bình đẳng, giàu bản sắc văn hóa dân tộc.
Quốc phòng, an ninh trật tự được giữ vững.
Do đó, những ví dụ điển hình.
Ở Phú Lương hay Đại Từ.
Đã cho thấy cần có những cách làm cụ thể.
Phù hợp với tình hình địa phương.
Không gò ép để dẫn đến nợ tiêu chí.
Hay một số tiêu chí lại giảm.
Sau khi về đích.
Xây dựng nông thôn mới cần theo hướng thực chất.
Không chỉ tạo động lực để khơi dậy được sức dân thi đua.
Mà còn cần phải có những bước đi lâu dài.
Để giữ vững các tiêu chí.
Xây dựng những chương trình, dự án mới.
Để tiếp tục đầu tư, nâng cao hơn nữa.
Các tiêu chí.
Về đích không có nghĩa là xong nhiệm vụ.
Mà phải là tiền đề để phát triển nông thôn.
Ngày càng khang trang hơn, thu hẹp dần khoảng cách.
Với đô thị.
Hàng năm là chúng tôi là cũng tham mưu cho huyện.
Chỉ đạo các xã là thường xuyên rà soát.
Đối với các cái tiêu chí mà trong cái lĩnh vực.
Xây dựng cơ bản hạ tầng cơ sở nông thôn.
Và đặc biệt thì với cái chính sách của tỉnh.
Hiện nay là.
Mỗi xã mà đã đạt chuẩn nông thôn mới.
Hàng năm là vẫn được cái phân bổ với cái số vốn.
ba trăm linh triệu đồng
Một xã trên một năm.
Từ cái số vốn đó thì các xã sẽ huy động.
Thêm các nguồn lực khác.
Để mà tiếp tục nâng cao các cái tiêu chí.
Đã đạt chuẩn.
Hiện nay thì đối với cái tiêu chí này thì.
Chúng tôi có nhiều cái hoạt động.
Nhiều chương trình dự án phát triển kinh tế.
Trong vùng đồng bào dân tộc này.
Trong vùng đồng bào nông thôn này.
Đưa các cây giống mới.
Con mới, vật nuôi mới, giống mới.
Vào nuôi trồng và trồng trọt.
Những cái xã mà đã hoàn thành cái tiêu chí.
Về thu nhập thực ra đấy lại là.
Một cái điều kiện rất tốt để chúng tôi tiếp tục phát huy.
Việc đầu tư phát triển.
Chiều sâu hơn.
Tăng cường cái công tác là.
Tạo việc làm cho người lao động.
Trong đó có cả lao động nông nghiệp.
Và cả lao động phi nông nghiệp.
Để thông qua đó thì tiếp tục nâng cao rồi.
Mức sống của người dân.
Và đây cũng là những điều kiện tiền đề.
Để nâng cao cái chất lượng.
Chương trình xây dựng nông thôn mới.
Mang tính bền vững lâu dài, tập trung làm tốt công tác.
Tuyên truyền huy động tối đa các nguồn lực đầu tư.
Cho chương trình xây dựng nông thôn mới.
Nhưng mà làm đồng bộ, chắc chắn.
Chứ không chạy theo thành tích.
Để đạt được cái kết quả nó.
Đáp ứng được yêu cầu và mang tính bền vững lâu dài.
Mục tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ.
Tỉnh Thái Nguyên lần thứ 19.
Xác định là đến năm hai nghìn.
Sẽ có 70 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Nhưng đến nay, Thái Nguyên đã có.
88 trên 180 xã đạt chuẩn.
Việc hoàn thành chỉ tiêu đề ra.
Là tương đối khó.
Số xã chưa đạt chuẩn.
Đều là xã vùng cao còn nhiều khó khăn.
Do vậy, bên cạnh việc huy động các nguồn vốn.
Thì cấp ủy chính quyền các cấp.
Cần có thêm bước đi, cách làm phù hợp.
Với điều kiện thực tế của từng xã.
Và điểm mấu chốt là phải giúp người dân.
Phát triển kinh tế để có nguồn lực tài chính.
Đóng góp xây dựng nông thôn mới.
Bằng trí tuệ, tài lực của mình.
Chứ không phải vay mượn từ bên ngoài.
Có như vậy, nông thôn mới phát triển bền vững.